Vào chiều ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đang phối hợp với các lực lượng chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân vụ xe bồn chở xăng.
Đang lên đèo thì bốc cháy dữ dội trên quốc lộ 26, đoạn qua huyện Madrak, tỉnh Đắk Lắk.
Theo thông tin ban đầu, xe ô tô chở xăng dầu do tài xế Vương Đình Diện.
Trú tại thành phố Nha Trang điều khiển, chở 11.600 lít xăng dầu từ cảng Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Đi tỉnh Đắk Lắk. Khi đến địa điểm trên, xe đang lên đèo Madrak thì bị nổ lốp lật nghiêng giữa đường và bốc cháy dữ dội.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã nhanh chóng điều động hai xe chữa cháy và 12 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Phối hợp cùng với 20 cán bộ chiến sĩ công an huyện Madrak tổ chức chữa cháy.
Đến khoảng 12 h 50 phút cùng ngày, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Việc triển khai nhanh chóng công tác chữa cháy, làm mát bồn chứa đã bảo vệ an toàn được 7.100 lít dầu.
Không để xảy ra cháy lan, cháy lớn ra xung quanh.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng đang thống kê thiệt hại về tài sản và điều tra làm rõ toàn bộ nguyên nhân của vụ việc.